Với bóng đá Việt Nam, lần đầu tiên Việt Nam thắng Trung Quốc trong một trận đấu cấp đội tuyển quốc gia sau 7 trận toàn thua. Với bóng đá Đông Nam Á, chiến thắng của Việt Nam hôm qua cũng là một cột mốc lịch sử, lần đầu tiên một đội tuyển Đông Nam Á thắng trận tại vòng loại thứ ba khu vực châu Á một kỳ World Cup. Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày mùng 1 Tết, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng đã đón chuyến bay sông đất với 230 hành khách trên chuyến bay mang số hiệu VJ624 của hãng hàng không Vietjet Air khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh. Việc đón những vị khách đầu tiên xông đất trong năm mới đã trở thành truyền thống của ngành du lịch Đà Nẵng. Tuy nhiên, năm nay hoạt động này lại càng trở nên ý nghĩa hơn khi mà ngành du lịch vừa trải qua quãng thời gian vô cùng khó khăn do dịch bệnh Covid-19. Những vị khách đầu tiên trên chuyến bay xông đất Đà Nẵng cũng đã nhận được những phần quà ý nghĩa, đặc biệt là 5 cặp vé khứ hồi của ngành du lịch thành phố dành cho các vị khách may mắn. Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa trình Thủ tướng Chính phủ về lộ trình mở cửa hoạt động du lịch quốc tế đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Theo đó sẽ mở cửa hoàn toàn hoạt động du lịch quốc tế, đón khách nước ngoài đến Việt Nam và đưa khách đi du lịch nước ngoài qua tất cả các cửa khẩu quốc tế từ ngày 31 tháng 3 tới đây.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đây là thời điểm thích hợp vì dự kiến đến tháng 3, Việt Nam sẽ hoàn thành chiến dịch tiêm chủng mũi 3 vaccine phòng COVID-19, đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Đây cũng là khoảng thời gian để các bộ ngành liên quan điều chỉnh các quy định phòng dịch, các doanh nghiệp du lịch cũng có thời gian hoàn thiện và triển khai kế hoạch truyền thông.
Xúc tiến quảng bá, kết nối thị trường và chuẩn bị đón khách du lịch quốc tế vào dịp cao điểm.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục có những diễn biến mới, vì vậy Tết này thì nhiều y bác sĩ cũng như những nhân viên y tế và cả các tình nguyện viên cũng đã tình nguyện ở lại ăn Tết cùng các bệnh nhân.
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi không khí Tết ở Bệnh viện Dã chiến Thành phố Hồ Chí Minh. Sắc xuân và những hương vị Tết cổ truyền được.
với tiến trình lịch sử văn hóa việt nam hình tượng hổ xuất hiện với nhiều biến thể đa dạng phong phú trên các loại hình chất liệu khác nhau

Nhau sẽ có cách thờ phụng hay đặt một niềm tin về tâm linh khác nhau, nhưng tất cả đều chung quy hướng về con người, về những giá trị chân thiện mỹ. Cùng với tiến trình lịch sử văn hóa Việt Nam, hình tượng hổ xuất hiện với nhiều biến thể đa dạng, phong phú trên các loại hình chất liệu khác nhau, từ tượng thờ, vật liệu trang trí, tranh thờ dân gian mang nhiều ý nghĩa gắn với đời sống tâm linh, tôn giáo và tín ngưỡng dân gian. Hình tượng hổ là một cái hình tượng cũng phải nói rằng là đã ra đời sớm rồi nhưng mà lại rất là xuyên suốt trong quá trình phát triển.
Có thể cả tâm linh tín ngưỡng cho đến đời sống dân gian, các cái vật dụng sử dụng hàng ngày thì hổ vẫn thể hiện cho sức mạnh và.
Đặc biệt là cái sức khỏe của con người.
Dễ dàng bắt gặp hình tượng hổ trên tranh dân gian Hàng Trống, một phần không thể thiếu trong mỗi gia đình vào dịp Tết đến xuân về.
Không chỉ để trang trí, những bức tranh dân gian này còn thể hiện được một phần tín ngưỡng tốt đẹp của người Việt.
Coi ông 30 như thần tướng gác đền, xua đuổi ma quỷ, cầu sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Tranh dân gian Việt Nam thì có nhiều cái loại tranh về hổ.
Có loại tranh là.
Hổ độc hoặc là song hổ hoặc là ngũ hổ.
Thế thì cái bức tranh vỏ của tranh Hàng Trống là rất là đẹp.
Nó thể hiện hổ, ông hổ ở năm cái tư thế khác nhau.
Và người ta treo để người ta cầu mong được tiếp thêm cái sức mạnh, sự dũng mãnh của ông Hổ cho bản thân mình để mà sống vui, sống khỏe.
Và cái nền của bức tranh là màu vàng.
Trong 12 cái con giáp biểu tượng cho cái vòng.
Tuần hoàn thập nhị địa chi 12 năm ấy, Tý Sửu Dần Mão, Thìn Tỵ Ngọ Mùi Thân Dậu Tuất Hợi.
Thì dần là cái con vật duy nhất trong 12 con mang trong mình nó hai biểu tượng, hai ý nghĩa.
Đấy là sức mạnh.
Và thứ hai nữa là linh thiêng.
Bởi vì trong dòng tranh dân gian Hàng Trống thì là có hai loại tranh.
Một loại tranh ngũ hổ, hai là tranh bạch hổ, là tranh thờ.
Đầu hồi của đình đền chùa, miếu phủ.
Hoặc là ở cổng tam quan thì thường có hình ảnh hổ.
Vậy thì vừa là linh thiêng thì mới được vào đấy.
Vừa là sức mạnh như là tạm gọi như một cái bùa để trấn yểm tà ma.
Biểu tượng của ông 30 trong văn hóa phương Đông nói chung và văn hóa Việt Nam nói riêng mang một ý nghĩa hết sức đặc biệt.
Dù là một loài thú dữ, khó thuần phục, nhưng hổ lại gắn bó chặt chẽ với cuộc sống của người dân Việt trong cuộc sống thường nhật và tôn giáo.
Thể hiện sức mạnh uy nghiêm, gửi gắm khát vọng về một cuộc sống sung túc và phồn thịnh. Thưa quý vị, vào các dịp lễ Tết, đặc biệt là Tết Nguyên đán, nhằm thể hiện sự biết ơn hiếu.
Kính đối với ông bà tổ tiên và cầu mong cuộc sống được sung túc đủ đầy, nhiều gia đình đã đốt vàng mã và đây là thời điểm mà người dân đốt nhiều vàng mã nhất trong năm, thậm chí là có gia đình chi tới vài triệu đồng, vài chục triệu đồng, có khi là còn nhiều hơn như vậy để có thể mua vàng mã về đốt. Và câu chuyện đốt vàng mã đã có từ lâu và năm nào cũng trở thành chủ đề nóng được bàn luận, nhưng dường như vẫn chưa thể.

Còn gây hại cho sức khỏe con người. Đã có nghiên cứu phát hiện ra giấy vàng mã có chứa chất độc hại benzen, nhẹ thì gây chóng mặt, đau đầu, nặng thì co giật, ảnh hưởng đến hô hấp.
Độc hại hơn khi hóa vàng, nhiều người bỏ luôn cả dây chun, túi nhựa và các vật phẩm đựng khác vào đốt cùng, rồi vứt ra ao hồ cho mát mẻ.
Thậm chí có những vụ cháy rừng, cháy nhà, nhiều người bị thương do đốt vàng mã.
Vàng mã thì nó ăn sâu vào cái tiềm thức của người dân Việt Nam chúng ta.
Tuy nhiên là cái xã hội bây giờ nó là xã hội hiện đại.
Nó phát triển.
Còn cái tục đốt vàng mã thì nó tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro.
Nhất là vấn đề là an toàn phòng chống cháy nổ.
Thì tôi nghĩ là với cái xã hội hiện đại bây giờ thì cái đốt vàng mã thì cũng nên hạn chế để đảm bảo nhất là cái an toàn và tính mạng cho mọi người thôi.
Bên cạnh những hệ lụy không đáng có về an toàn cháy nổ, lãng phí tiền của, ô nhiễm môi trường.
Thì những năm gần đây, tục đốt vàng mã có xu hướng phát triển với nhiều biến tướng mê tín dị đoan.
Khi nhiều người đang hiểu sai về ý nghĩa của việc đốt vàng mã.
Tin rằng đốt càng nhiều càng may mắn, phước lộc, thậm chí thay đổi cả số phận con người.
Vâng, thưa quý vị, lấy tiền thật để mua tiền giả và hàng mã đốt xong thì than tro ở lại với người trần.
Bằng cách làm lãng phí này thì liệu đốt vàng mã có thay đổi được số phận của con người?
Để đi tìm câu trả lời thì mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của giáo sư sử học Lê Văn Lan.
Xin được cảm ơn giáo sư Lê Văn Lan đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
Vâng, thưa giáo sư, qua nghiên cứu sử sách thì liệu có sách vở hay là giáo phái nào quy định về việc đốt vàng mã để cúng lễ cho người quá cố?
Đó là báo hiếu, là tri ân, hay đây chỉ là một cái tín ngưỡng do người dân lập ra và lưu truyền đến bây giờ không ạ?
Nguồn cội của vấn đề này có thể ngược lên vào thời gian rất xa xưa.
Bắt nguồn từ cái ý thức, cái tấm lòng của người sống đối với người vừa mất.
Cho nên cái tấm lòng ấy thể hiện ra là người sống muốn cho người chết ấy được hạnh phúc như là lúc vẫn đang sống.
Mới có cái hình thức biểu hiện ra là chia của cho người mới chết ấy, mang theo.
Nhưng mà những của cải mà thể hiện ra, ví dụ như ở thời Hùng Vương 3-4 nghìn năm trước ấy, là những chiếc trống đồng khổng lồ to lớn và khó khăn lắm mới đúc được cái đó.
Bây giờ thì đem chia cho người chết mang đi thì tức là hết, là phí.
Cho nên mới sáng kiến ra cái thứ gọi là minh khí thu nhỏ.
Chính từ đấy là khởi nguồn của cái việc mà rồi thì sẽ tạo ra những cái vật thu nhỏ, chuyển hóa thành những vật giả.
Như ông vừa chia sẻ thì rõ ràng là cái việc đốt vàng mã xuất phát từ cái việc là chúng ta dành cho người đã khuất.
Thế nhưng bây giờ thì mọi người lại có cái quan niệm đó là đốt vàng mã thì lại để cầu mong cho mình.
Theo ông thì liệu rằng khi đốt vàng mã thì có mang lại những cái điều may.
Mắn cho mình, thậm chí là thay đổi được số phận con người hay không ạ?
Cái sự tiến hóa của xã hội, của trí tuệ nữa, và đặc biệt là cái sức tưởng tượng của người ta đấy, thì càng ngày càng phong phú.
Và từ cái sự phong phú ấy nó mới chia ngả ra.
Đúng đắn nhưng mà cũng có cái sự sai lầm.
Nhưng mà đều là rất nhiều cái việc mà tin rằng, nghĩ rằng đốt vàng mã đấy là sẽ mang lại cho mình cái gì đó.
Thì nó là sản phẩm của một quá trình phát triển phong phú, nhưng mà ở cái hướng lệch, hướng lầm lẫn.
Bởi vì xuất phát chỉ là cái chuyện hướng cái tấm lòng của mình.
Đối với lại cái đối tượng mà mình muốn điều thiện, điều tốt cho họ.
Bây giờ thì lại từ những cái việc ấy trở về cho mình, nó trái chiều, hoàn toàn trái chiều và không có cơ sở nào.
Cùng với lại cái sự phát triển của cuộc sống hiện đại, chúng ta đốt tiền giấy hay là vàng giả hay là hình nộm.
Thì bây giờ người ta còn đốt theo cả những cái thứ giả nhà lầu, xe hơi, điện thoại rồi tiền đô la nữa.
Và cũng có rất nhiều gia đình đã chi cả đến vài triệu đồng để cho cái việc đốt vàng mã.
Vậy thì theo ông, điều này gây ra những cái hệ lụy như thế nào ạ?
Đây là có một cái quá trình là từ thật thành giả, rồi lại từ giả thành thật.
Nhưng mà cái căn cốt ở đây là giả.
Tôi có đọc được một cái bài viết trên mạng nói ở một quốc gia châu Âu.
Ở đó người ta không biết thế nào là việc đốt vàng mã.
Cho nên thấy những người Việt mang những tờ đô la giả ra để đốt ấy, là lập tức kết tội.
Vì anh phạm vào cái luật làm hàng giả.
Mà lại là tiền giả.
Thì điều này là rất quan trọng.
Cái vấn đề thứ hai đấy mới là cái sai lầm căn cốt từ cái chỗ là nghĩ trần sao âm vậy.
Như vậy, thật ra cái cõi âm nó là một cái điều hết sức mông lung, mơ hồ.
Thì một lần nữa thật giả, đúng sai lại lẫn lộn.
Cho nên cái chuyện mà tôi đưa những hàng giả đến để đốt, để dành cho những cái người mà.

Quan tâm ấy thì đấy lại là một.

Chứng cho cái việc sai lầm trong sự phát triển tư duy, tưởng tượng, suy nghĩ.
Cái thứ ba mới là cái quan trọng.
Từ cái việc mà sai lầm trong phương thức hành động sử dụng.
Thì nó dẫn tới cái sự lãng phí tiền nong đổ vào đấy.
Công sức đổ vào đấy.
Nó sẽ tạo ra những vật.
Phẩm mà rất tốn kém.
Thì chỉ nháy mắt dùng lửa là biến mất.
Rõ ràng là chúng ta đốt tiền giả nhưng cũng chính là chúng ta đang đốt tiền thật của chính mình, đúng không ạ?
Và nhận thấy những cái sự lãng phí rồi là những cái ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường của cái việc đốt hàng mã.
Năm 2018, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã kêu gọi các Phật tử của mình là từ bỏ cái việc đốt vàng mã.
Tuy nhiên thì theo ông, nếu chỉ dựa vào tuyên truyền kêu gọi.
Thì liệu rằng người dân có chấm dứt được cái việc đốt vàng mã?
Vốn đã ăn sâu vào truyền thống rồi không ạ?
Đây là việc nghiêm trọng.
Từ chỗ giải thích đến cái hành động thực tế để vận động là đã có một bước tiến bộ.
Nhưng mà thực tế đã cho thấy việc vận động như thế này thì hiệu quả cũng không nhiều.
Cái sự mê đắm, cái sự mải miết trong cái việc mà.
Cứ càng.
Đốt nhiều, càng công phu cầu kỳ để đốt ấy, thì nó càng ngày càng phát triển.
Cho nên cuối cùng phải có sự can thiệp định chế của pháp luật.
Về mặt pháp luật thì năm 2009 thì chính phủ cũng đã có công văn về việc cấm đốt vàng mã ở nơi công cộng.
Và đến năm 2013 thì Nghị định 157 cũng quy định là phạt người đốt vàng mã ở nơi công cộng là 500.
Rõ ràng là chúng ta cũng đã có phần nào những cái quy định về việc đốt vàng mã.
Tuy nhiên thì rõ ràng là chúng ta cũng phải thừa nhận rằng đốt vàng mã cũng là một cái hướng tâm linh của con người.
Và để thay đổi từ bỏ thói quen là rất khó.
Vậy thì theo ông, làm thế nào để chúng ta vừa hài hòa được cái yếu tố tâm linh, niềm tin của con người?
Lại vừa hài hòa với lại cái nếp sống văn hóa văn minh hiện nay ạ?
Đến lúc này là đã bước sang cái phạm trù.
Cái.
Nấc thang của pháp luật và thượng tôn pháp luật là cái điều nhất trí, nhất quán.
Cho nên bên cạnh những cái biện pháp mà đã thực hành, đã thể nghiệm, giải thích, vận động.
Bây giờ thì đã có luật.
Cho nên cái giải pháp ở chỗ này ứng vào cái hủ tục đốt vàng mã quá đáng.
Thế thì ta phối hợp.
Những cái này làm sao cho nó chặt chẽ.
Cho nó chỉn chu là một cái biện pháp mà đang có tính chất là phải làm thí điểm.
Rồi từ thí điểm đó mới làm thành trọng tâm.
Từ trọng tâm làm thành cái đột phá.
Và cuối cùng thì ta tạo ra được một mặt bằng pháp luật, pháp lý cho cái đời sống.
Trong cái đời sống này thì có cái việc đốt vàng mã.
Xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Rõ ràng là làm điều gì thì chúng ta cũng phải xuất phát từ tâm.
Chứ không phải là chúng ta cứ quá phô trương làm quá đà.
Để rồi mọi hành động lại dẫn tới thành mê tín dị đoan.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Chúc ông một năm mới thật dồi dào sức khỏe.
Và tiếp tục sẽ đồng hành cùng với vấn đề và chính sách.
Vâng, thưa quý vị.
Đốt vàng mã.
Nếu quá lạm dụng, quá tin thì sẽ trở thành đốt tiền thật.
Và đốt đi rất nhiều những ước mơ và hy vọng.
Đã đến lúc chúng ta nên trả lại đúng nét đẹp văn hóa trong tín ngưỡng thờ cúng.
Để người trần không tiêu tốn tiền của.
Và người âm cũng không bị bội thực vàng mã.
Vào mỗi dịp lễ Tết như thế này.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với thông tin về những chính sách mới có hiệu lực.
Từ hôm qua, mùng 1 tháng 2, chính thức giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng áp dụng đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng mức thuế suất thuế giá trị gia tăng 10%, trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ.
Mức giảm thuế VAT này không áp dụng cho một số nhóm hàng dịch vụ như viễn thông, công nghệ thông tin, hoạt động tài chính, bất động sản, kim loại, một số lĩnh vực khoáng sản, sản phẩm hàng hóa và dịch vụ chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Cũng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2022, Thông tư 21/2021 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hướng dẫn luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng 2020 đã bổ sung một số nội dung bắt buộc trong hợp đồng xuất khẩu lao động, chẳng hạn như giáo dục định hướng trước khi đi làm việc, bồi thường thiệt hại do vi phạm hợp đồng, cơ chế thủ tục và pháp luật áp dụng.

Bên cạnh đó, thông tư này cũng quy định mức trần thù lao theo hợp đồng môi giới là theo thỏa thuận giữa doanh nghiệp dịch vụ với tổ chức cá nhân trung gian, nhưng không được vượt quá 0,5 tháng tiền lương theo hợp đồng của người lao động cho mỗi 12 tháng làm việc.
Bộ Công Thương đã ban hành thông tư 25/2021 quy định hệ thống tiêu chí của chương trình thương hiệu quốc gia Việt Nam, cụ thể như sau: là doanh nghiệp được thành lập theo pháp luật Việt Nam và do tổ chức cá nhân Việt Nam nắm giữ trên 50% vốn điều lệ hoặc tổng số cổ phần phổ thông của doanh nghiệp đó.
Trường hợp doanh nghiệp không đáp ứng tiêu chí về vốn nhưng có sản phẩm tham gia xét chọn thể hiện yếu tố đặc sắc Việt Nam, góp phần nâng cao hình ảnh và giá trị thương hiệu quốc gia Việt Nam thì Hội đồng Thương hiệu Quốc gia Việt Nam xem xét quyết định.
Thông tư này có hiệu lực thi hành từ ngày 7 tháng 2 năm 2022. Quý vị và các bạn đang theo dõi An ninh ngày mới sáng ngày mùng 2 Tết và bây giờ sẽ là những thông tin đáng chú ý.

Và năm nay thì sẽ bỏ nhiều loại chứng chỉ bồi dưỡng. Đó là ý kiến của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà.
Trên báo Tuổi Trẻ điện tử.
Cụ thể, trong năm 2021 đã đề xuất bỏ chứng chỉ ngoại ngữ của 74 ngạch công chức.
Và 155 chức danh nghề nghiệp viên chức, chứng chỉ tin học của 74 ngạch công chức.
Và 142 chức danh nghề nghiệp viên chức, giảm 61 trên 64 chứng chỉ ngạch công chức.
Giảm 89 trên 145 chứng chỉ chức danh nghề nghiệp.
Khép lại năm 2021, kết quả thu hút vốn FDI được đánh giá là gam màu sáng.
Của bức tranh kinh tế vốn chịu nhiều tác động của dịch COVID-19.
Ghi nhận trên báo Người Lao động điện tử.
Theo thống kê từ Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 59 tỉnh thành phố trên cả nước trong năm 2021.
Trong đó 10 địa phương dẫn đầu về thu hút vốn FDI trong năm 2022.
Lần lượt là Hải Phòng, Long An, Thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Bắc Ninh, Hà Nội, Đồng Nai, Cần Thơ, Bắc Giang, Quảng Ninh.